Đã thành thông lệ, hàng năm cứ vào dịp chuẩn bị Tết đến xuân về, Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân lại tổ chức đoàn công tác ra thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ nhà giàn, nhân viên đang công tác trên nhà giàn DK1.
Năm nay cũng vậy, những chuyến tàu gửi gắm tình cảm của quân và dân cả nước từ đất liền mang hàng hóa nhu yếu phẩm cho Tết Đinh Dậu 2017 đã khởi hành để đến với bộ đội nhà giàn DK.